Sau những ngày nóng bức, trong mấy ngày qua, thời tiết tại thủ đô Hà Nội đã chuyển biến mạnh khi trời bắt đầu trở nên giá rét.
Đây có thể nói là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa. Đợt rét sẽ kéo dài và mùa đông thực sự đã về.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên thời sự về cuộc sống của người dân thủ đô trong giá rét.
Phố xá vắng vẻ, những chiếc áo khoác dày, khăn quàng cổ và khẩu trang kín mít.
Tất cả mọi người dường như đang gồng mình chống chọi với cái lạnh được cho là rét nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Những ngày qua, nhiệt độ đo được ngoài trời tại thủ đô Hà Nội ở ngưỡng từ 10 đến 12 độ C.
Cộng thêm những cơn mưa rả rích, cái lạnh càng trở nên buốt giá hơn, khiến cho người dân Hà Nội co ro trong thời tiết khắc nghiệt.
Nền nhiệt giảm sâu đã làm cho cuộc sống của người dân phần nào bị đảo lộn.
Nhất là đối với những người lao động thường xuyên phải mưu.
Cái lượng người ra nó ít thì cái lượng khách chụp hình cũng sẽ ít đi. Có một số những cái lịch mà người ta đã định trước rồi thì chúng tôi vẫn phải thực hiện, bởi vì đã định rồi từ nhiều ngày trước. Ví dụ như hôm nay tôi ra đây là vì có lịch định trước rồi, thế thì tôi ra. Còn nếu mà không có lịch định trước ấy, thì cái lượng mà cái.
Dưới cái lạnh như cắt da cắt thịt lúc này, nhiều người dân chọn cách làm nóng cơ thể bằng những cốc trà nóng nghi ngút khói.
Tuy vậy, thời tiết giá lạnh lại khiến cho con người có xu hướng xích lại gần nhau hơn và cùng cảm nhận một mùa đông đã thực sự đến.
không khí không khí không khí
Bút giá, nhưng trong những ngày gió lạnh vẫn luôn có những khoảnh khắc tuyệt vời đối với những người dân thủ đô Hà Nội.